Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với huyện Minh Hóa tổ chức khánh thành 43 ngôi nhà ở cho đồng bào dân tộc thiểu số nghèo bị thiệt hại do thiên tai tại xã Trọng Hóa và Dân Hóa.
Đây là công trình chào mừng Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình lần thứ 13, nhiệm kỳ
Sau gần 4 tháng thi công, 43 ngôi nhà sàn được xây dựng với kết cấu khung chịu lực bằng bê tông cốt thép, mái lợp tôn chống nóng, phù hợp với tập quán sinh sống của đồng bào.
Giá trị mỗi ngôi nhà gần 100 triệu đồng. Tổng kinh phí xây dựng toàn bộ công trình tình nghĩa này là hơn 4,3 tỷ đồng, từ nguồn quỹ cứu trợ của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh và hỗ trợ của một số ngân hàng thương mại.
Tại xã Dân Hóa, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình cũng đã hỗ trợ hơn 200 triệu đồng.
Để sửa chữa điểm trường mầm non bản Cha Lo. Trước đó, lãnh đạo tỉnh Quảng Bình cùng đoàn công tác đến trao tặng số tiền 80 triệu đồng để người dân bản La Trọng 2, xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa khắc phục đường ống dẫn nước sinh hoạt bị hư hỏng.